Đây là tên một phương pháp quản lý, sắp xếp nơi làm việc bắt nguồn từ Nhật Bản.
Phương pháp này bao gồm 5 yếu tố là sàng lọc, sắp xếp, sạch sẽ, săn sóc, sẵn sàng.
Ở Việt Nam, 5S đã được áp dụng từ năm 1993, nhưng đến nay không có quá nhiều các cơ sở y tế thực hiện được.
Việc bắt đầu triển khai ngày càng rộng mô hình 5S tại các bệnh viện ở Sơn La đang cho thấy quyết tâm thay đổi diện mạo cũng như nâng cao chất lượng dịch vụ của ngành y tế vùng cao.
Sau khi sử dụng sẽ ngay lập tức được vệ sinh sạch sẽ theo đúng quy chuẩn và đặt vào các vị trí đã được quy định.
Những việc làm này trước đây gần như chưa từng có tại Bệnh viện Lao và Bệnh phổi tỉnh Sơn La cũng như tất cả các bệnh viện khác trên địa bàn tỉnh.
Khi mà thực hiện 5S thì mới biết là những trước đây mình cũng còn rất là nhiều đồ đạc mà để không dùng đến.
Nhưng mà đương nhiên thừa nhưng mà vẫn để.
Sau khi mà thực hiện 5S thì chúng tôi cũng thấy là mình kiểm tra được lại tất cả những cái vật dụng đấy.
Vật dụng nào mà còn.
Dùng được thì chúng ta dùng, còn nếu không chúng ta cho hoặc hủy.
Thì sau khi dọn xong thì rất là gọn gàng và cái môi trường làm việc thì rất là sạch sẽ.
Mọi người cũng cảm thấy là rất là thoải mái.
Khi triển khai 5S thì đã trở thành một thói quen của cán bộ viên chức trong toàn bệnh viện.
Thứ hai nữa là khi triển khai 5S thì đã ngăn chặn, hạn chế được những nhầm lẫn, sai sót do thiếu tập trung của cán bộ trước đây.
Thứ ba là khi triển khai 5S thì tránh được các lãng phí về vật tư y tế.
Và cái thứ tư là khi triển khai 5S thì kiểm soát được tốt hơn, đảm bảo an toàn người bệnh.
Tăng sự hài lòng của người bệnh và cán bộ nhân viên y tế hài lòng nơi làm việc của mình.
Bệnh viện Lao và Bệnh phổi tỉnh Sơn La là đơn vị y tế đầu tiên trên địa bàn tỉnh.
Thực hiện việc triển khai mô hình quản lý chất lượng 5S bắt đầu từ cuối tháng 5 năm 2000.
Với mục tiêu từng bước cải tiến hệ thống quản lý chất lượng theo mô hình 5S.
Hạn chế ngăn chặn những sai sót, sự cố trong quá trình chăm sóc, điều trị.
Tăng sự tin tưởng của người bệnh đối với dịch vụ chăm sóc y tế.
Đến nay, bệnh viện đã tạo được môi trường làm việc chuyên nghiệp khoa học cho đội ngũ y bác sĩ.
Đồng thời bảo đảm môi trường an toàn cho người bệnh. Khi tôi bước chân vào bệnh.

Có ý thức tốt, nhưng mà một hai người mà lại tự nhiên mình lại làm bày bừa ra thì tự nhiên tự bản thân cái người bệnh đấy người ta cũng tự thấy là mình phải thay đổi. Để thực hiện tốt mô hình 5S, Bệnh viện Lao và Bệnh phổi tỉnh Sơn La thường xuyên tiến hành xem xét, đánh giá thực trạng hoạt động hàng ngày của nhân viên y tế trong quá trình chăm sóc điều trị người bệnh.
Toàn bộ bệnh viện cũng tiến hành sàng lọc những vật tư y tế không cần thiết.
Lập danh mục đề xuất vật tư thiết bị theo kế hoạch.
Sau đó bố trí sắp xếp lại các y cụ, vật tư y tế cũng như hồ sơ gọn gàng, sạch sẽ, khoa học.
Qua đó đã tăng diện tích lưu trữ thêm được 10%, đồng thời giảm thời gian tìm kiếm tài liệu xuống 22%.
Khi triển khai 5S thì thiếu sự hỗ trợ từ các chuyên gia về 5S.
Thứ hai nữa là khi triển khai 5S thì thiếu các tài liệu về tiếng Việt.
Hiện tại bây giờ chủ yếu là tài liệu tiếng Anh rất là nhiều.
Nên là bệnh viện cũng gặp rất nhiều khó khăn khi triển khai vấn đề 5S tại bệnh viện.
Viện cũng đề xuất là Sở Y tế tổ chức các lớp đào tạo về triển khai thực hiện chương trình 5S.
Cho các bệnh viện trong toàn tỉnh tổ chức chuyến tham quan.
Học hỏi các bệnh viện là có triển khai chương trình 5S phát triển trong cả nước.
Hiện nay, tại các bệnh viện tuyến trung ương.
Gần như đều đã triển khai mô hình đánh giá chất lượng 5S từ lâu.
Tuy nhiên, thực tế là các đơn vị này đều phải thuê một đơn vị tư nhân không phải của Bộ Y tế.
Để tiến hành học tập và vận hành.
Chính vì lẽ đó sẽ là rất khó khăn cho các bệnh viện tuyến tỉnh trở xuống nếu muốn thực hiện 5S.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La cũng là một trong hai đơn vị đầu tiên ở Sơn La tiến hành triển khai mô hình 5S.
Bệnh viện này đã ấp ủ việc thực hiện 5S từ lâu.
Tuy nhiên do trước đây chưa có chuyên gia hướng dẫn.
Nên đến tận năm 2018 mới tiến hành được.
Công ty nghiên cứu quản lý chất lượng là đơn vị được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Ký hợp đồng hướng dẫn từ tháng 4 năm 2018 và đang được triển khai. Trong cái lộ trình ấy thì sau khi triển khai tập huấn triển khai thì.
Chúng tôi sẽ có tiếp tục cái hợp đồng nữa là các bạn ấy sẽ có đến để một là đánh giá lại và tiếp tục nâng cao hơn, đào tạo nâng cao hơn về cái triển khai 5S. Dự kiến thì có thể là phải sang đầu năm 2019. Các cái công ty đó người ta đi tất cả các cái bệnh viện ở trong toàn quốc, từ bệnh viện tuyến huyện đến bệnh viện tuyến tỉnh của các tỉnh.
Nên là cũng phải để liên hệ với họ và để người ta còn bố trí thời gian sắp xếp thì cũng phải có một cái khoảng thời gian như thế.
Từ việc phải chủ động tìm kiếm chuyên gia về quản lý chất lượng để tiến hành triển khai 5S cho thấy.
Các bệnh viện ở Sơn La đã tự ý thức được việc cần phải thay đổi theo hướng khoa học và tiến bộ hơn.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La, ngày đầu tiên tiến hành 5S, chỉ có 3 phòng khoa đăng ký thực hiện mẫu.
Nhưng chỉ sau một tháng, toàn bộ 21 phòng khoa của bệnh viện đều chủ động triển khai sau khi nhận thấy những lợi ích mà mô hình này mang lại.
Việc thực hiện 5S của nhân viên y tế còn được đưa vào đánh giá thi đua khen thưởng tại đơn vị.
Nhiều nơi, các cán bộ y tế còn tự vận dụng những sáng kiến kinh nghiệm để giúp cho công việc được thuận lợi và hiệu quả hơn.
Chúng tôi cũng.
Có nhiều những cái sáng kiến để sử dụng.
Ví dụ như hộp thuốc chống sốc thì trong những cái hộp thuốc nó có nhiều cái ống thuốc thì chúng tôi có thể tận dụng lại bằng những cái vỏ bơm tiêm.
Chúng tôi cắt, chúng tôi đo và chúng tôi cắt.
Sau đó chúng tôi sẽ dán vào trong hộp thuốc đó và để sắp xếp những phần uống thuốc.
Rồi những cái hộp thuốc ví dụ như là hộp bơm tiêm rồi hộp dây chuyền, chúng tôi cũng sẽ lên khoa dược để tận dụng lại những cái hộp đó và về dán nhãn.
Rồi là dán màu xanh.
Màu đỏ rồi dán nhãn vào để phân biệt cho nó dễ.
Việc triển khai mô hình 5S không phải quá phức tạp và tốn kém.
Thực tế cho thấy, điều này hoàn toàn phụ thuộc vào nhận thức và quyết tâm của đơn vị y tế cũng như cán bộ nhân viên.
Tuy nhiên, việc thực hiện 5S là thường xuyên liên tục và không có điểm dừng.
Nên có nhiều yếu tố khách quan cũng ảnh hưởng không nhỏ tới quá trình và kết quả triển khai 5S.
Những cái khoa mà chúng tôi triển khai thí điểm ngay từ đầu.
Thì nó cũng còn liên quan đến cái một là cái sự quyết tâm.
Cái thứ hai là cái nguồn nhân, nguồn cán bộ và bệnh nhân, lưu lượng bệnh nhân vào quá đông.
Nên người ta cũng không dành được nhiều thời gian để cho làm cái triển khai 5S.
Vấn đề tài chính thì không phải là cái quyết định để làm S5S thành công.
Mà nó chỉ là có thể có tài chính hỗ trợ thì cũng sẽ rất tốt hơn cho cái việc triển khai 5S được hiệu quả hơn thôi.
Còn không phải là cái quyết định 5S.
Cái quan trọng vẫn là cái sự quyết tâm và sự đồng lòng của toàn thể cán bộ.
Toàn tỉnh Sơn La đã có 7 bệnh viện triển khai thực hiện 5S.
Ngoài Bệnh viện Lao và Bệnh phổi Sơn La.
Bệnh viện đa khoa tỉnh thì mới có thêm 5 bệnh viện tuyến huyện triển khai.
Hiện những bác sĩ có kinh nghiệm trong thực hiện 5S tại Bệnh viện Lao và Bệnh phổi Sơn La.
Đang tiến hành hướng dẫn, truyền đạt kinh nghiệm cho một số bệnh viện huyện.
Trong cái năm 2018 này, có lẽ là đang dừng lại ở 7 bệnh viện đó.
Thế thì chúng tôi sẽ có cái phối hợp với các cái trung tâm đào tạo.
Để mở một số lớp để mà đào tạo về cái 5S này cho các cái bệnh viện.
Và cái thứ hai nữa là sẽ cuối năm nay, hết năm 2018 này.
Sẽ tổng kết đánh giá, sơ kết đánh giá cái hiệu quả ở cái 7 bệnh viện mà đã triển khai.
Để xem những cái khó khăn thuận lợi ra làm sao.
Rồi rút ra những cái kinh nghiệm và sau đấy là sẽ tiếp tục triển khai trong toàn ngành.
Đối với các bệnh viện khi đã được giao quyền tự chủ, tự hạch toán.
Được giao quỹ khám bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Thì các bệnh viện phải cố gắng, nỗ lực thu hút bệnh nhân.
Vì đó là nguồn thu cũng như chi trả cho các nhân viên y tế.
Và để người bệnh hài lòng, tin tưởng vào công tác khám chữa bệnh.
Mô hình 5S chính là một trong những chìa khóa giúp đỡ cho các bệnh viện hoạt động hiệu quả hơn.